Mới đây, nhiều học sinh tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Phải nhập viện vì xuất hiện các triệu chứng ngộ độc như đau bụng, nôn ói sau khi ăn cơm gà bán xung quanh trường.
Liên quan đến vấn đề này, chiều mùng 1 tháng 4, lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết, tỉnh này đã ghi nhận 10 ca bệnh.
Là học sinh đang nhập viện điều trị với các triệu chứng nghi ngộ độc như đau bụng, nôn ói.
Các bệnh nhân đang trong tình trạng ổn định, chưa có ca nào diễn biến nặng.
Theo ghi nhận ngày 29 tháng 3, sau khi ăn cơm gà bán gần trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi.
Thành phố Nha Trang, các học sinh có triệu chứng ngộ độc và nhập viện.
Một học sinh đang điều trị cho biết, em ăn cơm gà của người bán dạo gần trường.
Mỗi phần có giá giao động từ 10.000 đến 20.000 đồng, mùi vị của món ăn không có gì bất thường.
Nhưng sau đó em đau bụng, nôn ói, phải đến bệnh viện.
Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa đã chỉ đạo Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành điều tra vụ việc và thực hiện lấy mẫu thực phẩm gửi đi xét nghiệm.
Đây không phải là sự việc đầu tiên xảy ra tại Khánh Hòa.
Trước đó vào tháng 3 2024, tỉnh Khánh Hòa cũng đã ghi nhận 369 trường hợp phải đến các bệnh viện để khám.
Điều trị sau khi ăn cơm gà Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Kết quả kiểm nghiệm của Viện Pasteur Nha Trang nhận định đây là vụ ngộ độc thực phẩm do vi sinh vật.
Trong các món gà, sốt trứng, dưa chua phát hiện có vi khuẩn Salmonella Bacillus cereus.
Staphylococcus aureus. Năm 2022 cũng xảy ra vụ ngộ độc tập thể sau khi ăn cơm gà.
Khiến 600 học sinh và giáo viên trường tiểu học iSchool Nha Trang ngộ độc thực phẩm, trong đó có một bé tử vong.
Gà thường nhiễm hai loại vi khuẩn là Campylobacter và vi khuẩn Salmonella.
Cả hai loại vi khuẩn này đều được tìm thấy trong thịt đỏ, sữa chưa tiệt trùng, thịt gia cầm, ví dụ như thịt gà và trứng.
Campylobacter và vi khuẩn Salmonella sống trong ruột của gia cầm và các vật nuôi khác.
Được tìm thấy trong các trang trại.
Những vi khuẩn này có thể được truyền qua phân của chúng vào chuỗi thức ăn của con người.
Chúng cũng có thể truyền sang người sau khi giết mổ gia cầm hoặc động vật.
Triệu chứng ngộ độc thực phẩm như sau.
Khoảng thời gian từ khi ăn thực phẩm bị ô nhiễm đến khi các triệu chứng xuất hiện được gọi là thời kỳ ủ bệnh.
Trong hầu hết các trường hợp ngộ độc thực phẩm, các triệu chứng xuất hiện trong khoảng từ 24 đến 48 giờ.
Bao gồm sốt, đau bụng, buồn nôn, nôn mửa, tiêu chảy.
Những người có tình trạng bệnh lý, hệ thống miễn dịch suy yếu, ví dụ như do điều trị ung thư hoặc trẻ nhỏ.
Người cao tuổi nếu tiếp xúc nguồn lây, người giết mổ da cầm sống cũng có nhiều nguy cơ nhiễm vi khuẩn này.
Ngộ độc thịt gà kéo dài bao lâu phụ thuộc rất nhiều vào mức độ nghiêm trọng của các triệu chứng ngộ độc.
Cơn ngộ độc thực phẩm càng nghiêm trọng thì thời gian càng kéo dài.
Hầu hết các trường hợp ngộ độc thực phẩm sẽ khỏi sau vài ngày.
Nhưng những trường hợp nghiêm trọng sẽ cần được điều trị y tế tại bệnh viện.
Do đó, nếu món gà có trong thực đơn của bạn, khi mua sắm, nấu nướng hoặc ăn ngoài.
Hãy làm theo những mẹo sau để giúp ngăn ngừa ngộ độc thực phẩm.
Cho thịt gà vào túi dùng một lần trước khi cho vào giỏ hàng hoặc cho vào tủ lạnh để ngăn nước thịt sống tiếp xúc với các thực phẩm khác.
Rửa tay bằng nước và xà phòng trong 20 giây trước và sau khi xử lý thịt gà.
Chú ý đeo găng tay trong quá trình rửa thịt gà, không để nước rửa gà lan rộng trong nhà bếp.
và làm ô nhiễm các thực phẩm, đồ dùng và mặt bàn khác.
Nếu sử dụng thịt gà đông lạnh, cần giã đông đúng cách.
Tốt nhất là giã đông thịt gà từ từ trong tủ lạnh, ngăn mát là phương pháp được khuyên dùng nhất.
Sử dụng một thớt khác cho thịt gà sống.
Không đặt thức ăn đã nấu chín hoặc rau hoặc trái cây tươi lên đĩa, thớt hoặc bề mặt khác đã từng đựng thịt gà sống.
Rửa thớt, đồ dùng, bát đĩa và bàn bếp bằng nước rửa chén bát.
Tốt nhất là xả nước ấm sau khi chuẩn bị thịt gà và trước khi chuẩn bị món ăn tiếp theo.
Đảm bảo gà được nấu chín.
Nếu bạn cảm thấy món gà mà bạn được phục vụ tại nhà hàng hoặc bất kỳ nơi nào khác chưa được nấu chín hoàn toàn, hãy đề nghị nấu lại.
Làm lạnh hoặc đông lạnh thịt gà còn thừa trong vòng 2 giờ hoặc trong vòng 1 giờ nếu thực phẩm tiếp xúc với nhiệt độ trên 32 độ C.
Chẳng hạn như trong ô tô nóng hoặc trong một buổi dã.